Tài với vai trò thụ động không đáng kể. Việc cấp sơ thẩm xét xử 12 năm tù có phần nghiêm khắc nên hội đồng xét xử giảm một phần hình phạt từ 12 năm xuống còn 10 năm 6 tháng tù. Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Ngọc Tài và Trần Ngọc Hoàng cùng mức án chung thân, Nguyễn Quốc Dũng 17 năm tù về tội cướp tài sản.